Quốc lần thứ 12 của Đảng. Qua ý kiến phân tích của một số nhà lý luận tuyên truyền, các chuyên gia trong lĩnh vực xây dựng Đảng trong phóng sự dưới đây.
Quý vị sẽ hiểu rõ hơn những điểm mới cũng như các phương thức để đưa nhanh và hiệu quả nghị quyết Đại hội 12 của Đảng vào cuộc sống.
Văn kiện Đại hội 12 của Đảng có 448 trang, đăng toàn văn các diễn văn, báo cáo quan trọng tại đại hội như báo cáo chính trị của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11.
Báo cáo đánh giá kết quả thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội 5 năm, năm 2011-2015 và phương hướng nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội 5 năm.
Nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng. Nghị quyết Đại hội 12 xác định rõ mục tiêu tổng quát, các chỉ tiêu quan trọng và 6 nhiệm vụ trọng tâm của cả nước trong 5 năm 2016-2020 là.
Tăng cường xây dựng, chỉnh đốn Đảng, xây dựng tổ chức bộ máy của toàn hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả, đẩy mạnh đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Lãng phí, quan liêu, nâng cao chất lượng tăng trưởng, năng suất lao động và sức cạnh tranh của nền kinh tế, đấu tranh bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Thu hút, phát huy mạnh mẽ mọi nguồn lực và sức sáng tạo của nhân dân, phát huy nhân tố con người trong mọi lĩnh vực của đời sống xã hội.
Kể từ sau Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng đến nay, Bộ Chính trị đã khẩn trương chỉ đạo việc hoàn chỉnh các văn kiện của đại hội.
Ban hành chỉ thị số 01 về học tập, quán triệt, tuyên truyền và triển khai thực hiện nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Đồng thời bố trí, sắp xếp lại nhân sự ở một số cơ quan trung ương, giới thiệu nhân sự thuộc diện trung ương quản lý ứng cử đại biểu Quốc hội khóa 14.
Sự khẩn trương tích cực trong công tác tư tưởng cũng như mong muốn sớm kiện toàn tổ chức, bộ máy đã cho thấy quyết tâm cao của Đảng ta nhằm triển khai nhanh và hiệu quả nghị quyết đại hội lần thứ 12 vào cuộc sống.
Bởi lẽ, sự phát triển của đất nước trong nhiệm kỳ 2016-2020 có một phần rất quan trọng từ việc nâng cao nhận thức, quán triệt và triển khai thắng lợi nghị quyết của các cấp ủy.
Từ trung ương đến cơ sở, từ cán bộ lãnh đạo đến từng đảng viên và quần chúng nhân dân.
Đưa vào cuộc sống đó, thì nó có hai cấp độ. Cấp độ thứ nhất là để chuyển biến nhận thức, nâng cao nhận thức. Cho nên việc tuyên truyền quán triệt mục tiêu chính là nằm nâng cao nhận thức.
Nhận thức không nó không đủ, mà điều quan trọng nhất là phải chuyển thành hành động.
Chương trình hành động đấy, nó chính là cái cơ sở rất là quan trọng để đưa tư tưởng và tinh thần của nghị quyết vào đời sống.
Coi trọng cái chất lượng của cái.
Chương trình hành động. Đấy là cái mà có thể nói là cái điểm nhấn hết sức quan trọng.
Và một cái mới nữa chính là cái chỗ xác định cái trách nhiệm của các đồng chí bí thư cấp ủy.
Mà ở đây là trực tiếp kể cả các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng, bí thư Đảng đoàn, bí thư các cái.
Ban Cán sự Đảng của các cơ quan trung ương trong cái việc là chỉ đạo tổ chức cái việc học tập.
Làm sao cho nó hiệu quả.
Việc xây dựng và ban hành nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng ta được đánh giá là thực chất.
Là bước đổi mới mạnh mẽ và được đông đảo nhân dân đồng tình.
Tuy nhiên, khâu tổ chức thực hiện để sớm đưa nghị quyết đại hội vào cuộc sống vẫn còn nhiều hạn chế.
Vì vậy, vấn đề được đặt ra hiện nay là cần đổi mới nội dung, phương thức học tập.
Tuyên truyền nghị quyết một cách đồng bộ, đi vào thực chất đến tận cơ sở.
Tổ chức học tập quán triệt bây giờ phải đổi mới.
Để làm sao mà chuyển được nhận thức mà tránh một cái việc là học tập hình thức qua loa chiếu lệ.
Mà nhất là cán bộ đảng viên là càng phải thấm nhuần.
Càng phải quán triệt sâu sắc cái tinh thần của Nghị quyết Đại hội 12.
Các cấp ủy Đảng, chính quyền, cả hệ thống chính trị.
Phải thành một cái phương châm hành động là gì?
Thường xuyên sâu sát cơ sở, thường xuyên nắm bắt những cái bức xúc.
Những cái tâm tư tình cảm nội cộm, những cái kiến nghị đề xuất của dân.
Để tập trung giải quyết kịp thời.
Thì từ đó mà xây dựng củng cố được cái lòng tin của dân với Đảng.
Từ đó mà tăng cường mối quan hệ máu thịt giữa Đảng với dân.
Từ đó mà củng cố cái vững chắc cái lòng tin.
Và phát động được cái phong trào quần chúng thực hiện.
Lâu nay chúng ta cứ nói nguyên lý là kết hợp từ trên xuống dưới, từ dưới lên trên.
Nhưng qua cái nhiệm kỳ của khóa 11 là thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 1.
Nếu như cấp trên làm, cấp trên làm thì cấp dưới làm theo.
Cái tự phê bình và phê bình từ Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư làm nghiêm túc.
Thì các cấp ủy cấp dưới mới làm nghiêm túc.
Nên tôi cho rằng để nghị quyết đó vào cuộc sống mà tạo ra một cái bước đột phá thật sự ấy.
Chúng ta học tập cái kinh nghiệm của Trung 4, làm từ trên dưới, bắt đầu từ trên dưới.
Và cán bộ càng cao càng làm, 100 bài diễn văn diễn thuyết không bằng bằng một cái hành động cụ thể.
Tinh thần dân chủ, đoàn kết, kỷ cương, trí tuệ của Đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Đã tiếp thêm động lực và niềm tin để mỗi cán bộ, đảng viên và nhân dân cùng quyết tâm.
Đưa nhanh nghị quyết đại hội lần thứ 12 vào cuộc sống.
Bằng những việc làm cụ thể trên cương vị của mình.
Việc học tập, quán triệt, tuyên truyền và xây dựng chương trình hành động của các cơ quan, đơn vị.
Có ý nghĩa vô cùng quan trọng.
Đó cũng là nhiệm vụ chính trị hàng đầu, là yêu cầu cấp thiết đối với các cấp ủy từ trung ương đến cơ sở.
Đồng thời cũng là thước đo phẩm chất đạo đức, bản lĩnh chính trị và năng lực của mỗi cán bộ, đảng viên.
Trong giai đoạn đổi mới và hội nhập của đất nước.